Cách ly F1 hay thả trôi để sớm miễn dịch cộng đồng.
Có nhiều chuyên gia khuyến cáo vẫn cần cách ly F1 để tránh vỡ trận.
Nhưng có nhiều người cho rằng nên để miễn dịch cộng đồng để sớm chấm dứt đại dịch.
Trong hướng dẫn mới về cách ly, Bộ Y tế yêu cầu F1 tiêm đủ vaccine cách ly 5 ngày.
Áp dụng quy định này, nhiều cơ quan công sở đang than thiếu nhân lực làm việc.
Vì tỷ lệ F F1 đang quá nhiều.
Vì vậy, câu hỏi được nhiều người đặt ra là có cần thiết phải cách ly F1 trong giai đoạn hiện nay?
Trao đổi với Dinh, Phó giáo sư Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Quy định này là hoàn toàn đúng, dựa trên cơ sở khoa học và thực tiễn.
Theo ông Phu, vẫn nên giữ quy định cách ly.
Song có thể tính toán rút ngắn thời gian cách ly của một số trường hợp F1.
Như người ít nguy cơ trở thành f, người làm việc ở vị trí trọng yếu của cơ quan doanh nghiệp.
Đi kèm với đó, cần kiểm soát bằng cách xét nghiệm, phòng bệnh cá nhân.
Thống nhất giữa y tế địa phương, lãnh đạo đơn vị và phải được Bộ Y tế hướng dẫn cụ thể.
Ông Fu nêu quan điểm, dù không thể kiểm soát việc cách ly triệt để.
Nhưng vẫn cần hạn chế, làm chậm sự lây lan của dịch bệnh.
Kiểm soát dịch trong giới hạn hệ thống y tế có thể chịu được để làm ăn kinh tế.
Vị chuyên gia này phân tích, dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Với số ca nhiễm tăng nhanh, số ca tử vong cũng bắt đầu tăng.
Có một số nơi có hiện tượng quá tải hệ thống y tế cơ sở, điển hình như ở Hà Nội.
Và việc bùng dịch ngoài lý do có thể biến chủng Omicron lây lan quá nhanh.
Và sau Tết lượng người đi lại giao lưu lớn.
Còn có nguyên nhân một số bộ phận người dân chấp hành các quy định.
Về cách ly và phòng dịch không nghiêm túc.
Ông Trần Đắc Phu nói và nhấn mạnh.
Chúng ta chuyển sang giai đoạn sống thích ứng an toàn và kiểm soát dịch bệnh.
Nới lỏng dần các hoạt động chứ không phải là buông trôi thả lỏng hoàn toàn.
Chính việc không phòng bệnh tốt, không cách ly nghiêm ngặt.
Khiến số ca nhiễm vừa qua tăng nhanh, dịch bệnh bùng lên mạnh mẽ.
Cho rằng nhiều nước vẫn chủ trương xiết lại các quy định sau khi dịch tái bùng phát.
Ông Fu cho rằng Việt Nam cũng cần theo hướng này.
Chỉ khi nào hệ thống y tế tốt, có khả năng chống đỡ mới nên thả hết.
Còn với điều kiện hiện nay, dịch bùng phát mạnh sẽ khiến hệ thống y tế quá tải.
Không thể trụ được.
Ông Fu đặt vấn đề, tại sao trước đó chúng ta làm được?
Mà bây giờ chúng ta lại chủ quan không chịu cách ly.
Nếu thả ra, nhiều f có thể trở thành nguồn lây cho nhiều người khác.
Nguy hiểm hơn là lây cho người già, người có bệnh nền và trẻ em.
Khiến dịch lây lan theo cấp số nhân.
Thay vì không chấp hành các việc cách ly.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu đề nghị xem xét chỉ nới lỏng những hoạt động cần thiết.
Còn nhiều hoạt động không cần thiết mà có nguy cơ cao.
Như tập trung đông người, hội thảo, hội nghị trực tiếp.
Liên hoan ăn uống có thể hạn chế.
Bên cạnh đó, mọi người cần được khuyến cáo vẫn đeo khẩu trang ở nơi làm việc.
Hạn chế tụ tập.
Giờ nới lỏng hết thì không thể kiểm soát được dịch.
Ông Phu nhận định việc mở cửa vẫn nên thực hiện.
Nhưng phải đi kèm với các điều kiện về phòng dịch.
Không thể thả cho f f1 đi làm.
Cơ quan chức năng địa phương cần tăng cường quản lý người dân.
Cần nâng cao ý thức phòng bệnh.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu cảnh báo.
Biến chủng mới lây lan quá nhanh.
Chúng ta xác định là sẽ có ca nhiễm trong cộng đồng.
Nhưng không thể để vỡ trận được.
Hiện nay nhân viên y tế bắt đầu thiếu.
Do nhiều người bị nhiễm bệnh.
Nên cần phải cẩn trọng để tránh quá tải y tế.
Chuyên gia dịch tễ này lưu ý.
Nếu không muốn áp dụng các biện pháp cấm đoán.
Người dân cần chủ động phòng bệnh.
Một khi dịch bùng phát mạnh quá, quá căng thẳng.
Có thể nhiều hoạt động sẽ lại phải siết chặt.
Lúc đó sẽ khó khăn hơn nhiều.
Có quan điểm ngược lại.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho rằng.
Bộ Y tế nên bỏ quy định cách ly F1 đã tiêm đủ vaccine.
F1 không triệu chứng thì không cần thiết cách ly.
Vẫn có thể đeo khẩu trang đi làm.
Bác sĩ Khanh nói.
Lý giải cho quan điểm này.
Ông Khanh cho rằng.
Cách xác định F1 hiện nay đã khác với những điều kiện chặt chẽ hơn.
Như có tiếp xúc cơ thể trực tiếp với f.
Không đeo khẩu trang tiếp xúc với f trong vòng 2 mét.
Hoặc có đeo khẩu trang nhưng tiếp xúc với f.
Ở không gian hẹp, kín trong vòng 15 phút.
Thay vì ra quy định cứng yêu cầu cách ly F1.
Ông Khanh cho rằng.
Nên để các cơ quan đơn vị tự linh động quyết định việc này.
Nếu họ xét thấy nhân viên của họ là F1.
Cần thiết phải đi làm thì cho đi làm.
Không cần thiết có thể nghỉ hoặc làm việc online.
Biến chủng mới dù lây lan nhanh.
Chúng ta cần nhớ điều quan trọng nhất là đã tiêm đủ vaccine.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh và cho rằng.
Quan trọng trong giai đoạn hiện nay là đánh giá tỷ lệ.
Người dân trong nước nhiễm biến chủng Omicron.
Chiếm bao nhiêu phần trăm để làm căn cứ bãi bỏ dần các quy định.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Nêu thực tế ở một số nước tiên tiến.
Đã bỏ các quy định phòng chống dịch và không làm gì hết.
Khi đánh giá tỷ lệ lây nhiễm omicron khoảng 90.
Quan điểm của những nước này là chủng Omicron rất nhẹ.
Có thể để miễn dịch cộng đồng tự nhiên.
Vì vậy, ở Việt Nam cũng cần xác định tỷ lệ này trên cả nước.
Và chứng minh khi nhiễm biến chủng omicron nhẹ.
Thì hãy để miễn dịch tự nhiên.
Ông Khanh nói, miễn dịch càng sớm thì càng mau chấm dứt dịch.
Chỉ cần bảo vệ nhóm người nguy cơ và tiêm chủng cho đủ.
Vị bác sĩ cũng cho rằng Việt Nam đang quá lạm dụng kit xét nghiệm.
Gây tốn kém, lãng phí và không cần thiết.
Khiến giá mặt hàng này bị đẩy lên cao.
Và xuất hiện nhiều hàng không rõ nguồn gốc.
Ông Khanh một lần nữa nhấn mạnh.
Đã đến lúc xem việc nhiễm biến chủng Omicron như cúm mùa.
Chỉ nên tập trung vào việc bảo vệ nhóm người.
Có nguy cơ cao như tiêm chủng đầy đủ.
Và chuẩn bị sẵn thuốc đặc trị covid mười chín.
Về việc thống kê số ca nhiễm mỗi ngày.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu cho rằng.
Dù không thể thống kê chính xác tuyệt đối.
Vẫn cần có biện pháp giám sát và dự báo.
Để suy ra số liệu thực tế.
Ông Fu cho rằng cần thống kê báo cáo số ca nhiễm.
Trong hệ thống y tế để từ đó đánh giá.
Chiều hướng diễn biến của dịch.
Và đưa ra giải pháp đáp ứng nhu cầu phù hợp.
Còn bác sĩ Trương Hữu Khanh cho rằng.
Không cần đếm số ca nhiễm nữa.
Khi thực tế số ca nhiễm liên tục tăng.
Trong 5 tuần gần đây.
Đặc biệt tăng vọt trong 2 tuần sau Tết Nguyên đán.
Nhưng không có tình trạng quá tải.
Về số bệnh nhân nặng cần điều trị như giai đoạn trước.
Theo ông Khanh, chỉ cần thông báo.
Thống kê số ca nặng và số ca chưa tiêm vaccine.
Khuyến cáo người dân không lo sợ cực đoan covid mười chín.
Trước tình trạng số f tăng cao.
Ngày hôm qua đã hơn 8.800 ca.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Đề nghị người dân không hoang mang.
Tuân thủ biện pháp phòng dịch.
Trong công điện ban hành tối ngày 24 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Chu Ngọc Anh ghi nhận số ca mắc.
Trên địa bàn tăng nhanh.
Ảnh hưởng đến các hoạt động kinh tế xã hội.
Gây tâm lý hoang mang.
Có tình trạng một số mặt hàng phục vụ phòng chống dịch.
Tăng giá đột biến.
Để kiểm soát dịch bệnh lây lan.
Thành phố đề nghị mỗi người dân tiếp tục thực hiện.
Nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Trang bị kiến thức khi mắc covid mười chín.
Và điều trị tại nhà.
Nhận biết dấu hiệu chuyển bệnh nặng.
Để liên hệ với cơ sở y tế kịp thời hỗ trợ.
Tránh tâm lý chủ quan hoặc quá hoang mang.
Lo sợ cực đoan.
Các quận huyện thị xã tăng cường hiệu quả.
Hoạt động của các trạm y tế và các trạm y tế lưu động.
Nhất là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Cần đảm bảo nhân lực.
Cơ số thuốc, điều kiện vật chất.
Lực lượng y tế kịp thời chuyển tuyến.
Điều trị theo hướng dẫn phân luồng tiếp nhận.
Điều trị người bệnh covid của ngành y tế.
Tổ hỗ trợ chăm sóc f tại nhà.
Tổ covid cộng đồng cần hoạt động tích cực.
Hiệu quả trong việc quản lý f tại nhà.
Trẻ em, phụ nữ có thai.
Đang được điều trị tại nhà.
Cần phải được theo dõi sát và kịp thời.
Phát hiện các ca có dấu hiệu chuyển nặng.
Để chuyển viện, chuyển tuyến kịp thời.
Thành phố tiếp tục ra soát, vận động.
Tổ chức tiêm vaccine tại nhà cho người chưa được tiêm.
Người cao tuổi, người mắc bệnh lý nền.
Phụ nữ có thai, người không đi lại được.
Người yếu thế, đẩy nhanh việc tổ chức.
Tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm vét mũi thứ hai cho trẻ em.
Từ mười hai đến dưới mười bảy tuổi.
Và sẵn sàng tiêm chủng cho trẻ em.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi ngay sau khi được cung ứng vaccine.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Chủ trì tổng hợp ý kiến các nhà trường.
Đánh giá đảm bảo an toàn trong trường học.
Với học sinh khối lớp 1 đến 6.
Khi trở lại học trực tiếp trong thời gian qua.
Đồng thời đề xuất giải pháp.
Để nâng cao tỷ lệ học sinh từ lớp bảy.
Đến lớp 12 học trực tiếp.
Sở Y tế Hà Nội được giao phối hợp.
Với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sàng lọc.
Giải trình trình tự gen các ca covid mười chín.
Đánh giá mức độ lây nhiễm.
Với các biến chủng mới như Omicron.
Trên địa bàn thời gian qua.
Đề xuất các kịch bản, phương án.
Khi số ca nhiễm liên tục tăng.
Ngày 24 tháng 2, ngành y tế ghi nhận.
Số ca mắc mới trên địa bàn là 8.
Cao nhất từ trước đến nay.
Đây là con số người dân.
Các cơ sở chủ động khai báo.
Số thực tế có thể nhiều hơn.
Hiện Hà Nội đã khôi phục hầu hết các hoạt động.
Lễ hội chùa Hương lớn nhất cả nước.
Đã đón khách từ 11 tháng.
Trừ trẻ mầm non, học sinh lớp 1 đến sáu.
Ở 12 quận nội thành vẫn đang ở nhà học online.
Học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 đã đi học.